Ngáo đá chống người thi hành công vụ.
đối tượng nguyễn văn chiến sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Trú tại xã Thanh Minh, huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Vừa bị công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai tạm giữ hình sự.
Vào tối ngày 11 tháng 3, lực lượng công an xã Quang Trung.
Nhận được tin báo, đối tượng Nguyễn Văn Chiến.
Đang có hành vi gây rối trật tự công cộng.
Có biểu hiện ngáo đá, cầm dao tới trung tâm ngoại ngữ Đông Âu.
La hét và khống chế bốn em học sinh không cho ra ngoài.
Sau gần 20 phút tích cực thuyết phục.
Đối tượng bất ngờ tấn công lại lực lượng công an xã.
Trong quá trình vây bắt, một đồng chí công an viên.
Đã bị đối tượng đâm trọng thương.
Sau đó đối tượng đã bị lực lượng công an khống chế bắt giữ.
Công an huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang.
Vừa thực hiện lệnh tạm giam đối với đối tượng Đặng Phát Tài.
Trú tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Tài khai nhận.
Do mới ra tù, không có việc làm, thiếu tiền tiêu xài.
Nên đã nảy sinh ý định trộm cắp.
Sáng ngày 29 tháng 2, đến thị trấn Hòn Đất, huyện Hòn Đất.
Phát hiện nhà một người dân để xe máy.
Không rút chìa khóa và không có người trông coi.
Tài đã lấy trộm nhưng chưa kịp tiêu thụ.
Thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Trước đó, đối tượng đã có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Trong những ngày này, cùng với cả cộng đồng.
Các cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Bình Thuận.
Cũng đang tập trung toàn lực lượng.
Cho công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tuy không trực tiếp tham gia công tác chuyên môn.
Như lực lượng y tế, công an.
Hay công tác nghiệp vụ như là lực lượng an ninh cảnh sát.
Thế nhưng đội ngũ các cán bộ chiến sĩ.
Làm công tác tuyên truyền thuộc Công an tỉnh Bình Thuận.
Vẫn là một trong những lực lượng.
Luôn có mặt ở tuyến đầu của cuộc chiến phòng chống dịch bệnh.
Để có thể kịp thời ghi nhận.
Và phản ánh những thông tin trung thực, chính xác.
Về tình hình kết quả công tác phòng chống dịch bệnh.
Xác định phải luôn cập nhật những thông tin mới nhất.
Đầy đủ nhất, chính xác nhất.
Để kịp thời đăng tải trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Phục vụ nhu cầu được cung cấp thông tin của nhân dân.
Về tình hình dịch bệnh đang diễn ra tại địa phương.
Đội ngũ cán bộ chiến sĩ làm công tác tuyên truyền.
Thuộc phòng công tác Đảng và công tác chính trị Công an Bình Thuận.
Luôn chủ động, sẵn sàng kịp thời nắm bắt thông tin.
Nắm chắc các chủ trương, giải pháp.
Mà lãnh đạo công an tỉnh chỉ đạo.
Để tập trung tuyên truyền có hiệu quả công tác phòng chống dịch COVID-19.
Của lực lượng công an toàn tỉnh.
Để tuyên truyền kịp thời, nhanh nhất và có hiệu quả nhất.
Về tình hình dịch bệnh do virus nCoV gây ra.
Chúng tôi phải bám sát theo sự chỉ đạo của lãnh đạo công an tỉnh.
Của Sở Y tế và kịp thời xuống địa bàn cơ sở.
Để nắm bắt tình hình.
Qua đó để cộng tác với các chương trình báo đài.
Để làm sao kịp thời tuyên truyền.
Một cách nhất nhất đến với bà con.
Tuy không trực tiếp tham gia công tác chuyên môn.
Như lực lượng y tế, công an hay công tác nghiệp vụ.
Như lực lượng an ninh, cảnh sát.
Nhưng đội ngũ cán bộ làm công tác tuyên truyền.
Của công an tỉnh Bình Thuận.
Cũng là những người đi đầu trong trận chiến.
Cùng với các lực lượng vào các vùng tâm dịch.
Để có thể ghi lại những hình ảnh và thông tin kịp thời.
Góp phần tuyên truyền hiệu quả công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tại địa phương.
Trước tình hình dịch bệnh Covid.
Diễn ra hết sức phức tạp hiện nay.
Để kịp thời.
Thông tin, nắm bắt tình hình.
Tuyên truyền đến bà con nhân dân.
trong quá trình tác nghiệp
Chúng tôi luôn áp dụng một số biện pháp.
Để tự bảo vệ bản thân.
Luôn chấp hành các quy định của công an tỉnh và Sở Y tế.
Chúng tôi thường đeo khẩu trang khi tiếp xúc.
Và áp dụng các biện pháp.
Giữ vệ sinh cá nhân.
Để phòng chống và ngăn ngừa sự lây lan của dịch Covid-19.
Mặc dù trang thiết bị còn hạn chế.
Cũng như là đội ngũ cán bộ.
Làm công tác tuyên truyền còn rất là mỏng.
Nhưng chúng tôi động viên nhau.
Trong cái thời điểm dịch.
Thì cũng phải phấn đấu.
Tự bảo vệ mình.
Trước cái nguy cơ lây nhiễm.
Cũng như là.
Làm thế nào để tuyên truyền?
Kịp thời các cái chủ trương.
Cũng như cái công tác phòng dịch.
Trong cái giai đoạn hiện nay.
Đáp ứng cái yêu cầu.
Lãnh đạo đơn vị.
Cũng như là lãnh đạo công an tỉnh.
Với sự nỗ lực rất lớn.
Của cả hệ thống chính trị và nhân dân trong tỉnh.
Trong đó có vai trò của lực lượng công an.
Nên tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Trên địa bàn tỉnh Bình Thuận.
Vẫn trong tầm kiểm soát.
Tuy nhiên cũng còn tiềm ẩn những nguy cơ diễn biến phức tạp.
Chính vì vậy, toàn lực lượng công an tỉnh Bình Thuận.
Xác định càng phải hết sức quyết liệt.
Quyết tâm, chủ động trong công tác phòng chống dịch.
Cùng với toàn lực lượng công an Bình Thuận.
Đội ngũ cán bộ chiến sĩ làm công tác tuyên truyền.
Của công an Bình Thuận.
Xác định luôn bình tĩnh, vững vàng.
Là niềm tin, điểm tựa vững chắc cho cộng đồng.
Sẵn sàng lên đường làm nhiệm vụ.
Bất cứ lúc nào, ở đâu.
Để kịp thời truyền tải, phản ánh những thông tin chính xác.
Đầy đủ nhất về công tác phòng chống dịch bệnh.
Của lực lượng công an.
Và cả hệ thống chính trị tỉnh Bình Thuận.
Đến với công chúng.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ.
Công an tỉnh Lai Châu vừa phối hợp với công an huyện Phong Thổ.
Phát hiện và xử lý một đối tượng.
Đưa thông tin sai sự thật về tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Trên địa bàn.
Đối tượng là Tẩn Sa Pối.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
Ở bản Tả Phìn, xã Malifor, huyện Phong Thổ.
Tỉnh Lai Châu.
Chủ tài khoản Facebook Tẩn Hoa.
Đăng tải thông tin thất thiệt có người nhiễm.
Tại Mường So, Nậm Xe và Bản Lang.
Sau 30 phút đăng tải đã có nhiều lượt chia sẻ.
Gây tâm lý hoang mang lo lắng đối với người dân địa phương.
Lực lượng công an đã gọi hỏi tuyên truyền.
Giáo dục và yêu cầu Pối xóa thông tin.
Không đúng sự thật, đính chính lại thông tin.
Về hành vi vi phạm của mình.
Và cam kết không tái phạm.
Tiếp theo chương trình là những thông tin.
Về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi.
Tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Điều tra công an huyện Cư Mờ Ga.
Của tỉnh Đắk Lắc đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng cùng về tội.
Tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Đối tượng Nguyễn Mạnh Hùng.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi hai
Hộ khẩu thường trú tại thị trấn Quảng Phú.
Huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắc.
Và đối tượng Hồ Ngọc Cường.
Sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại xã Minh Hưng.
Huyện Trơn Thành, tỉnh Bình Phước.
Có sẹo thẳng dài 1 cm.
Cách 3 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Cũng phạm tội tiêu thụ tài sản.
Do người khác phạm tội mà có.
Và phải nhận quyết định truy nã.
Của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Hải.
Của tỉnh Bạc Liêu.
Là đối tượng Đặng Quang Bình.
Sinh năm 1982.
Hộ khẩu thường trú tại thị trấn Trần Đề.
huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng.
Đặc điểm nhận dạng có sẹo chấm cách 3 cm.
trên sau cánh mũi phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan.
Đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã.
Cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức chú ý.
Quý vị tuyệt đối không nên.
Có những hành động truy đuổi hay bắt giữ.
Các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an.
Lệnh truy nã.
Truyền hình Công an Nhân dân.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Bản tin 113 online chiều nay đến đây là hết.